Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang có những diễn biến phức tạp, có chiều hướng lây lan nhanh trên địa bàn.
Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức họp ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh vật nuôi tỉnh mở rộng.
Để triển khai các giải pháp khống chế bệnh dịch.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã có 5 huyện, thị xã và thành phố với tổng số gần 1.480 hộ chăn nuôi.
Tại 162 thôn bản và 50 xã phường thị trấn có lợn bị mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tỉnh đã tiêu hủy gần 7.600 con lợn bị bệnh với tổng trọng lượng gần 390 tấn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các ngành các cấp, ngành đơn vị liên quan.
Cần kiện toàn lại ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở các huyện, thị xã, thành phố.
Thành lập đường dây nóng để nhanh chóng nắm bắt xử lý thông tin, hỗ trợ các hộ chăn nuôi chuyển đổi sinh kế.
Ổn định cuộc sống, thành lập các tổ công tác đến từng thôn hộ chăn nuôi để kiểm tra nắm bắt tình hình.
Để có biện pháp xử lý triệt để các mầm bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.